Trong bối cảnh Covid-19 tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp.
Việc vận động học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế càng được quan tâm.
Ngành bảo hiểm xã hội và ngành giáo dục cùng với các đơn vị trên địa bàn Đà Nẵng.
Đang tích cực triển khai nhiều hoạt động nhằm thực hiện mục tiêu bao phủ 100% bảo hiểm y tế học đường.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có công văn gửi các cơ quan đơn vị liên quan.
về việc thực hiện công tác bảo hiểm y tế học sinh sinh viên năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Nhằm tổ chức triển khai hướng dẫn phổ biến chính sách pháp luật bảo hiểm y tế.
Xem đây là một trong những tiêu chí công nhận danh hiệu thi đua khen thưởng hàng năm đối với nhà trường.
Học sinh sinh viên có thể đăng ký theo các phương thức đóng 3 tháng, 6 tháng, 12 tháng.
Mức hưởng bảo hiểm y tế 80% chi phí trong phạm vi chi trả của quỹ bảo hiểm y tế.
Nếu học sinh sinh viên thuộc diện hộ cận nghèo thì mức hưởng là 95% và hộ nghèo mức hưởng là.